Ngày 12 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ đã tổ chức triển khai kế hoạch về đẩy mạnh phát triển du lịch.
Phấn đấu đến năm 2020, du lịch Cần Thơ trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Cần Thơ có kế hoạch hành động tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phân công nhiệm vụ cụ thể đối với các phòng ban và sở ban ngành địa phương thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức toàn xã hội về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của du lịch trong phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó tạo sự đồng thuận hưởng ứng của nhân dân thực hiện phương châm người người làm du lịch, nhà nhà làm du lịch.
Phát động người dân ứng xử văn minh, tận tình hỗ trợ khách du lịch, vận động nhân dân chung tay bảo vệ môi trường.
An ninh trật tự nơi công cộng, bến bãi, chợ nổi, các khu du lịch, điểm du lịch, thực hiện các dự án, đề án, quy hoạch.
Mời gọi đầu tư xây dựng các điểm du lịch mới, các sản phẩm du lịch, huy động nguồn nhân lực, ý tưởng để tạo ra sản phẩm du lịch đặc thù hấp dẫn.
Góp phần quan trọng trong cơ cấu khu vực dịch vụ và tăng trưởng của thành phố, phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại.
Có trọng tâm xứng tầm đô thị trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long.